Vào ngày hôm nay 24 tháng 10, ngày làm việc thứ 5 kỳ họp thứ 10, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Và dự thảo nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Buổi sáng, Quốc hội nghe Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Sau đó sẽ thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo sẽ làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội sẽ nghe một số tờ trình và báo cáo thẩm tra của dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi, luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đáng chú ý, có tờ trình và báo cáo thẩm tra dự thảo nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Sau đó, Quốc hội sẽ thảo luận trực tuyến dự thảo nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch sẽ tham gia giải trình ý kiến đại biểu Quốc hội nêu.